Cuối năm 2019, với thành tích tốt nghiệp xuất sắc, chị được giữ lại trường công tác.
Đây cũng là cô giáo được các thầy cô và học sinh tại trường nhắc đến như một minh chứng về lựa chọn con đường tương lai phù hợp với điều kiện, hoàn cảnh và dự kiến tương lai của mình.
Và đến hiện tại, chị đã trở thành một trong những cô giáo trẻ nhất để trợ giảng cho chương trình đào tạo tiếng Anh được tổ chức nước ngoài hợp tác tại trường.
Trong đầu tôi vẫn luôn có cái nhận thức đó là.
Không bao giờ có một trường học nào xấu, chỉ có nhận thức và thái độ của người học xấu mà thôi.
Đến thời điểm hiện tại thì đúng, nếu mà nói đúng hay chưa thì tôi chưa biết được chính xác.
Tuy nhiên thì nếu mà nói là phù hợp thì đúng là nó sẽ phù hợp với tôi ạ.
Đã phù hợp và chính vì vậy mà tôi đã cố gắng và hoàn thành tốt cái khóa học của mình.
Và hiện tại tôi đã có công việc mà gần như là mơ ước của khá nhiều là bạn trẻ.
Không riêng chị Hằng, rất nhiều bạn trẻ người dân tộc tại tỉnh miền núi phía Bắc này.
Cũng mang theo mơ ước học nghề.
Em Sầm Thị Trung, học viên lớp trung cấp trồng trọt và bảo vệ thực vật trường Cao đẳng nghề dân tộc và nội trú tỉnh Bắc Kạn.
Cũng đã và đang mang theo những mơ ước khi lựa chọn học nghề tại đây.
Từ cái lúc mà cấp 3 thì em đã định hướng là sau khi học xong cấp 3 thì em sẽ học nghề, chọn học nghề ạ.
Và cũng rất may là ở tỉnh mình là có trường Cao đẳng nghề dân tộc nội trú Bắc Kạn.
Học nghề thì thời gian đào tạo ngắn này, xong là phù hợp với.
Đa số các bạn học sinh sinh viên ở đây hầu hết là các bạn đến từ các xã huyện nghèo của tỉnh.
Em đang học trung cấp nên là sau khi mà học xong trung cấp em sẽ liên thông lên cao đẳng để nâng cao trình độ của bản thân.
Và sau khi tốt nghiệp thì ra trường thì em dự định là đi xuất khẩu lao động sang các nước có nền nông nghiệp hữu cơ phát triển mạnh.
Như là Nhật Bản và Đài Loan chẳng hạn, thì ở đây em sẽ học hỏi được những kinh nghiệm này.
Tích lũy được nguồn vốn, kiến thức để về.
Sau khi trở về thì em sẽ khởi nghiệp và phát triển thế mạnh của địa.
Thực trạng một bộ phận khá lớn sinh viên tốt nghiệp không tìm được việc làm.
Và có hơn 60% tân cử nhân các trường đại học ở Việt Nam chấp nhận những công việc trái ngành.
Hoặc phù hợp cho trình độ thấp hơn như cao đẳng, trung cấp.
Trong khi nhu cầu về lao động có tay nghề lại thiếu, thì sự lựa chọn con đường học vấn đã bắt đầu có nhiều thay đổi.
Ngay cả tại các khu vực có trình độ dân trí thấp hơn thì định hướng của phụ huynh và học sinh ít nhiều thay đổi.
Sự hấp dẫn của học nghề chính là ở chỗ thời gian học ngắn, ra trường có thể có việc làm ngay.
Đặc biệt với sự thay đổi của trường nghề hiện nay, khi chất lượng ngày càng tăng, học thực hành chiếm 70% thời lượng.
Hợp tác với các doanh nghiệp để đào tạo, thực hành, tạo đầu ra đã khiến học nghề trở nên hấp dẫn hơn.
Đào tạo là gắn với doanh nghiệp.
Đối với Hoa Nông Lâm thì hiện nay đang hợp tác với hai.
Doanh nghiệp lớn của Việt Nam trong lĩnh vực chăn nuôi đó là công ty cổ phần chăn nuôi Hòa Phát.
Của tập đoàn Hòa Phát và công ty cổ phần chăn nuôi Dabaco của tập đoàn Dabaco.
Hàng năm đều có học sinh sinh viên đi học tập và thực tập nâng cao tại doanh nghiệp.
Doanh nghiệp là người ta rất ủng hộ và người ta sẵn sàng, bởi vì hiện nay là đối với Việt Nam ấy, thì phát triển nông nghiệp.
Và nhất là phát triển các ngành chăn nuôi rất là lớn. Cho nên là.
Tập đoàn lớn là người ta đầu tư nhiều vào chăn nuôi và người ta rất cần cái lực lượng lao động có kỹ thuật.
Được qua đào tạo là trung cấp và cao đẳng.
Người ta rất quan tâm và người ta đến tận trường để người ta tìm và liên hệ để hợp tác.
Xác định là các em ra trường là phải đứng ở cái vị trí việc làm phù hợp với doanh nghiệp.
Chính vì vậy mà từ lúc xây dựng chương trình cho đến lúc mà đào tạo thì nhà trường rất chú trọng việc đào tạo thực hành.
Và cụ thể là đào tạo thực hành gắn với cả thực tập tại doanh nghiệp.
Thì khoa với cả phòng đào tạo đã tham mưu cho nhà trường là xây dựng một cái chương trình đào tạo các em.
Là vừa học lý thuyết ở nhà trường và vừa học thực hành tại doanh nghiệp.
Như vậy thì sẽ làm cho các em ấy ra trường sẽ tự tin hơn khi mà đến các doanh nghiệp.
Năm 2017-2018, lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp tuyển sinh được 2,2 triệu người một năm.
Ở tất cả các trình độ, chương trình đào tạo nghề.
Con số này hứa hẹn sẽ tăng thêm nhiều lần nữa trong năm 2020.
Vì học nghề đã và đang trở thành một xu hướng của rất nhiều bạn trẻ.
Luật Giáo dục Đại học sửa đổi được thông qua tại kỳ họp Quốc hội vừa qua.
Tạo điều kiện cho người học có thể học trung cấp ngay sau khi kết thúc lớp 9.
Và được liên thông lên cao đẳng nếu có nhu cầu.
Điều này không chỉ mở ra con đường sự nghiệp đối với người học nghề.
Mà còn tiết kiệm.
khi tham gia vào các trường người học nghiệp sẽ có thể tăng thêm nhiều lần nữa
Vào thị trường lao động. Người học nghề không chỉ mãi là công nhân.
Họ có thể giữ những vị trí kỹ sư, kỹ thuật lành nghề tại các doanh nghiệp.
Theo thống kê thì khoảng 85% sinh viên trường nghề.
Sau khi ra trường đều có việc làm và thu nhập ổn định.
Điều đó cho thấy việc làm là nguyên nhân chính dẫn đến sự dịch chuyển xu hướng này.
Trong 3 năm gần đây, chúng tôi rất là tích cực hợp tác với doanh nghiệp để đào tạo.
Về phía doanh nghiệp thì họ rất có nhu cầu hợp tác với nhà trường.
Đấy là cái điểm thuận lợi.
Bởi vì là đấy là nhu cầu tự thân của họ.
Họ muốn tuyển lao động và họ muốn tuyển lao động có việc có qua đào tạo.
Cho nên là họ rất tích cực hợp tác với chúng tôi.
Cái mục đích mong muốn của trung tâm đó là tuyển dụng các bạn mà tốt nghiệp phổ thông trung học.
Tại thời điểm năm 2019.
Ví dụ như là năm ngoái thì tốt nghiệp năm 2018.
Cái mong muốn đấy một.
Hướng lại các bạn về công tác đào tạo nghề.
Bởi vì như chị biết hiện nay là chương trình đào tạo nghề mọi người thường nghĩ đến là.
Đào tạo để trở thành công nhân.
Và với VinFast thì chúng tôi mong muốn các bạn đào tạo thành kỹ thuật viên.
Và từ kỹ thuật viên đấy, các bạn có thể lộ trình đi lên các vị trí khác.
Và đảm nhận các vị trí khác nhau ở trong công ty sản xuất.
Tuy nhiên, con số ít ỏi dưới 25% lao động Việt Nam có chứng chỉ đào tạo nghề.
Đang là thách thức trong việc đi tìm giải pháp bứt phá cho lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Trước xu hướng quốc tế hóa, toàn cầu hóa, đặc biệt là bước vào kỷ nguyên số.
Yêu cầu về công việc mới, kỹ năng mới cùng lực lượng lao động lành nghề.
Sẵn sàng cho công cuộc chuyển đổi mô hình tăng trưởng kinh tế này.
Trở thành cơ hội và thách thức đối với thế hệ trẻ.
Đi vào cái kỷ nguyên số đấy thì cái yêu cầu cái kiến thức.
Cái kỹ năng trên mọi lĩnh vực nó rất là cao.
Và dần dần đấy, nhiều các cái sản phẩm của chúng ta là tự động hóa.
Cho nên là đối với cái lực lượng lao động chiếm gần 80% của xã hội đấy.
Thì nhà nước có cái sự quan tâm rất đặc biệt.
Một là chúng ta có cái luật giáo dục nghề nghiệp.
Rồi có các cái chương điều ở trong về giáo dục trong Bộ luật Lao động.
Trong luật giáo dục và chúng ta có một cái chính sách đầu tư.
Và có một hệ thống trường.
Giáo dục nghề nghiệp Việt Nam đang có những đổi mới mạnh mẽ.
Trên nhiều phương diện, từ hoàn thiện thể chế.
Chính sách, nâng cao, đổi mới cơ sở vật chất.
Chất lượng đội ngũ giáo viên, kết nối chặt chẽ với thị trường lao động.
Đồng thời cũng bước đầu xây dựng các hệ thống đánh giá chất lượng.
Hệ thống văn bằng để bảo đảm hấp dẫn người học.
Đảm đương được trách nhiệm đào tạo, bồi dưỡng nhân lực trực tiếp.
Phục vụ cho sản xuất, kinh doanh và đáp ứng yêu cầu hội nhập, cạnh tranh.
Kể từ năm 2013, quy mô lao động của Việt Nam đã bắt.

phục vụ cho sản xuất cạnh tranh đảm đương được trách nhiệm đào tạo

Và chỉ năng suất chất lượng của lực lượng lao động được quan tâm, cái vai trò sống còn này thì khát vọng thịnh vượng của Việt Nam mới có thể thành hiện thực.
Thì nhân đây tôi cũng có nói cái ý mà phải được khẳng định tại hội nghị lớn quốc gia này.
Đó là những năm qua thì cái đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp ở nước ta có những bước tiến, bước đầu đáng được ghi nhận.
Mà coi như là bài học kinh nghiệm để chúng ta tiếp tục tổ chức thực hiện tốt hơn.
Đây không phải thành tích mà đây là cái kinh nghiệm rút ra.
Để có thể bắt kịp với những thay đổi nhanh chóng của thị trường lao động, giới trẻ cần phải bổ sung các kỹ năng bổ trợ như kỹ năng mềm, kỹ năng ngoại ngữ, vi tính.
Ngoài ra, cần phải thay đổi nhận thức, không chỉ có một con đường duy nhất là phải vào đại học mới thành công khi lập nghiệp.

Thay đổi nhận thức này, ngoài công tác tuyên truyền thì thời gian tới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục có những giải pháp trong vấn đề gắn kết giữa đào tạo và thị trường lao động.
Nghiên cứu, dự báo về xu hướng của thị trường, nhu cầu tuyển dụng và truyền tải đến đông đảo công chúng để họ nắm rõ nhu cầu của thị trường là như thế này nên học nghề nào.
Ngoài ra, việc tuyên dương những người có thành tích trong các cuộc thi tay nghề cấp quốc gia, ASEAN, thế giới cũng sẽ góp phần truyền cảm hứng đến những người trẻ.
Khi lựa chọn học nghề và tạo niềm tin hơn đối với doanh nghiệp trong công tác hỗ trợ, hợp tác với trường nghề.
Thưa quý vị, chọn học nghề, đặc biệt là những ngành nghề mới trong bối cảnh Việt Nam chuyển đổi mô hình tăng trưởng kinh tế, sẽ là bước chuẩn bị quan trọng cho một lực lượng lao động có kỹ năng, có tay nghề trong tương lai.
Đây cũng là mục tiêu và động lực cần có để phát triển kinh tế bao trùm và bền vững.
Và trước khi kết thúc chương trình Lao động và Xã hội tuần này, mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin đáng chú ý trong mục Những điều cần biết.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.
Nghị định số 99 năm 2019 của Chính phủ hướng dẫn luật giáo dục đại học sửa đổi, yêu cầu các cơ sở giáo dục phải thực hiện công khai đầy đủ trên trang thông tin điện tử của cơ sở giáo dục đại học.
về các cơ sở giáo dục đại học
Như các quy chế, quy định nội bộ, danh sách giảng viên theo ngành, trình độ, chức danh và các điều kiện bảo đảm chất lượng đào tạo khác.
Bên cạnh đó, các cơ sở giáo dục này còn phải công khai kết quả kiểm định chương trình đào tạo, kiểm định cơ sở giáo dục đại học, chuẩn đầu ra của chương trình đào tạo, hình thức đào tạo, kế hoạch tổ chức đào tạo, đề án tuyển sinh và kế hoạch tuyển sinh.
Danh sách nhập học và tốt nghiệp hàng năm theo ngành, trình độ đào tạo, quy mô đào tạo và tỷ lệ sinh viên có việc làm sau 12 tháng tốt nghiệp.
Chỉ tiêu tuyển sinh, quyết định mở ngành, quyết định liên kết đào tạo cùng với hồ sơ chứng minh đủ điều kiện theo quy định.
Hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 2 năm 2020. Thông tư số 8.
Mức xử phạt từ 1,5 triệu đến 4,5 triệu đồng.
Nghị định số 04 năm 2020 của Chính phủ sửa đổi một số điều của Nghị định số 31 năm 2016 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giống cây trồng, bảo vệ và kiểm dịch thực vật.
Nghị định số 90 năm 2017 của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thú y.
Theo đó, Nghị định bổ sung quy định tiền phạt từ 20 đến 30 triệu đồng đối với người nhập cảnh hoặc quá cảnh lãnh thổ Việt Nam.
Khi mang theo sản phẩm động vật tươi sống, sơ chế hoặc chế biến từ quốc gia, vùng lãnh thổ đang có dịch bệnh động vật nguy hiểm trên loài động vật đó.
nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày mười tám tháng hai năm hai nghìn hai mươi